Kính chào quý vị và các bạn.
Từ nay đến cuối năm, các ngân hàng còn dư địa hơn 950.000 tỷ đồng cung ứng cho vay.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đề xuất giảm 2% thuế VAT với tất cả hàng hóa.
Tính đến giữa tháng 10, cả nước xuất siêu trên 22,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là những thông tin chính sẽ được chuyển tới quý vị trong chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.
Như vậy, giá vàng trong nước đã tăng 200.000 đồng một lượng, tương đương 0,3% về giá trị trong một tuần. Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư dự án đường dây 500 kV, nhà máy nhiệt điện Nam Định 1 Thanh Hóa cấp điện cho miền Bắc. Đây là một trong 4 dự án thành phần thuộc đường dây 500 kV mạch 3 với vốn đầu tư trên 3.000 tỷ đồng.
Mục tiêu của dự án là giảm tải cho các đường dây 500 kV hiện hữu, góp phần nâng cao độ dự trữ ổn định.
Truyền tải trên giao diện Bắc Trung kết hợp với các công đoạn đường dây 500 kV Quảng Trạch, Quỳnh Lưu.
Thanh Hóa, nhà máy nhiệt điện Nam Định 1, Phố Nối, bổ sung công suất từ các nguồn điện khu vực Bắc Trung Bộ.
Về trung tâm phụ tải khu vực miền Bắc.
Dự án trải dài trên địa bàn ba tỉnh Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Tiến độ thực hiện từ nay đến năm 2025, phấn đấu hoàn thành trong tháng 6 năm 2024.
Triển khai các công việc nhằm tăng cường hỗ trợ doanh nghiệp tiếp cận nguồn vốn tín dụng.
Đẩy mạnh chương trình hỗ trợ lãi suất theo Nghị định 31 của Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước cho biết, từ nay đến cuối năm còn hơn 950.000 tỷ đồng cung ứng cho vay.
Để có thể đạt mục tiêu tăng trưởng tín dụng 14% của cả năm.
theo số liệu được cập nhật vào ngày hai mươi bốn tháng mười mức tăng trưởng tín dụng toàn hệ thống là sáu tám mươi một
Trong đó từ tháng 5 trở lại đây đã tăng nhanh hơn.
Tín dụng đối với doanh nghiệp đạt gần 6,5 triệu tỷ đồng, chiếm trên 50% dư nợ toàn nền kinh tế.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại phải báo cáo cụ thể tình hình cho vay.
Các vướng mắc để có giải pháp tháo gỡ.
Song song với đó, các tổ chức tín dụng cũng phải tiếp tục nỗ lực giảm chi phí.
Đẩy mạnh các gói hỗ trợ tín dụng như gói 120.000 tỷ đồng cho nhà ở xã hội, nhà ở công nhân.
Gói 15.000 tỷ đồng với lĩnh vực lâm thủy sản và gói 20.000 tỷ đồng cho vay công nhân, người lao động.
Theo thống kê của World Bank, dân số Việt Nam chưa tiếp cận được nguồn vốn ngân hàng chiếm tỷ lệ rất lớn.
Số doanh nghiệp có khả năng tiếp cận nguồn vốn tín dụng chính thức cũng chỉ mới chiếm 1/3 tổng số doanh nghiệp.
Điều này khiến cho tín dụng đen vẫn diễn ra ngày một phức tạp.
Theo Bộ Công an, bên cạnh cho vay nóng, giờ đây trên thị trường đã có thêm tín dụng đen công nghệ.
Với hàng loạt ứng dụng cho vay online mọc lên khó kiểm soát.
Vingroup đánh giá trong thời gian tới, thị trường tài chính tiêu dùng sẽ đóng vai trò quan trọng.
Trong việc đáp ứng nhu cầu vốn của người dân, đặc biệt là nhóm khách hàng yếu thế.
Không thể tiếp cận được vốn vay từ các ngân hàng thương mại.
Việc mở rộng các kênh cho vay chính thức, hợp pháp sẽ giúp người dân tiếp cận nguồn vốn thuận lợi hơn.
Đẩy lùi tín dụng đen.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam vừa góp ý với Bộ Tài chính.
Về việc giảm thuế giá trị gia tăng trong 6 tháng đầu năm 2024 với tất cả hàng hóa.
Theo Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, các doanh nghiệp hiện nay đều gặp nhiều khó khăn.
Tình trạng này được dự đoán sẽ còn kéo dài trong giai đoạn đầu năm sau.
Khi kinh tế thế giới chưa kịp phục hồi và kinh tế trong nước vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức.
Do đó, việc nới lỏng chính sách tài khóa thông qua việc tiếp tục giảm thuế VAT là hết sức cần thiết.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp cũng đã từng gặp khá nhiều vướng mắc khi áp dụng chính sách này trong năm.
2022, 2023, chủ yếu xuất phát từ việc phân loại hàng hóa nào phải chịu thuế 10%.
Hàng hóa nào được giảm thuế xuống 8%.
Vì vậy, VCCI đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc phương án giảm 2% thuế giá trị gia tăng.
Cho tất cả các loại hàng hóa dịch vụ.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đến giữa tháng 10 đã vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó xuất siêu đạt trên 22.
Tỷ đô la Mỹ. Trong bối cảnh kinh tế thế giới gặp nhiều khó khăn, mức xuất siêu 22,5 tỷ đô la cho thấy.
Nỗ lực rất lớn của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu hoàn thành mục tiêu tăng trưởng 6%.
Mà ngành công thương đã đặt ra.
Nhiều nhóm hàng chủ lực của Việt Nam vẫn tăng trưởng mạnh mẽ về cuối năm.
Và còn nhiều dư địa để tiếp tục mở rộng xuất khẩu trong thời gian tới.
Tính đến giữa tháng 10, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đã đạt 523 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch xuất khẩu đạt khoảng 273 tỷ đô la Mỹ, còn nhập khẩu là hơn 250 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, kim ngạch nhập khẩu máy móc, thiết bị, tư liệu sản xuất hiện chiếm tỷ trọng lớn.
Rau quả tiếp tục là ngành hàng có mức tăng trưởng ấn tượng trong số các mặt hàng xuất khẩu tỷ đô của Việt Nam.
Từ đầu năm đến nay, xuất khẩu rau quả của nước ta ước đạt hơn 4,9 tỷ đô la Mỹ, tăng trên 78% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả này vượt xa so với kế hoạch và là mức cao nhất kể từ trước đến nay.
Trong số đó đóng góp nhiều nhất là sầu riêng.
Ngoài ra xuất khẩu mít, xoài, nhãn, bưởi, dưa hấu cũng tăng mạnh.
Ngoài sự tăng trưởng của các thị trường chính ở Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản.
Lượng trái cây Việt Nam xuất khẩu vào thị trường châu Âu ước tính cũng tăng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt, hoa quả Việt Nam sang châu Âu đã vượt qua giai đoạn chỉ có sấy khô.
Mà đã vươn đến những phân khúc cao hơn như trái cây nguyên quả hoặc cắt miếng cấp đông.
Nước ép đóng thùng lạnh dung tích lớn hoặc cô đặc.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, trong 10 tháng vừa qua, dòng vốn FDI đổ vào Việt Nam đã tăng 54% so với cùng kỳ năm trước.
Tính đến ngày 20 tháng 10, vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đăng ký cấp mới, điều chỉnh, góp vốn mua cổ phần.
Mua phần vốn góp đạt hơn 25,76 tỷ đô la Mỹ, tăng 14,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó có trên 2.600 dự án mới được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Tổng vốn đăng ký đạt gần 15,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 54% so với cùng kỳ năm.
Các nhà đầu tư nước ngoài đã đầu tư vào 18 trong tổng số 21 ngành kinh tế quốc dân.
Trong đó ngành công nghiệp chế biến chế tạo chiếm hơn 73.
Hiện Singapore dẫn đầu tổng vốn đầu tư với gần 4,65 tỷ đô la Mỹ, Trung Quốc dẫn đầu về số dự án mới.
Hàn Quốc dẫn đầu về số lượt điều chỉnh vốn và góp vốn mua cổ phần.
Với những tin tức kinh tế thị trường đáng chú ý.